Ngày 15 tháng 10 tại Hà Nội, Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn đã có cuộc hội đàm với Bộ Ngoại giao Phần Lan.
Về định hướng hợp tác và cơ chế hỗ trợ của Phần Lan đối với Việt Nam trong lĩnh vực xử lý môi trường nông thôn trong thời gian tới.
Hiện nước ta đã có hơn 3.500 xã và 55 đơn vị cấp huyện đạt chuẩn xây dựng nông thôn mới.
Trong xây dựng nông thôn mới, tiêu chí môi trường luôn được các cấp chính quyền từ trung ương đến địa phương quan tâm thực hiện.
Đến nay đã có 54,8 số xã hoàn thành tiêu chí môi trường.
Nhiều dự án mô hình xử lý rác thải được các doanh nghiệp đầu tư thực hiện tại nông thôn.
Tuy nhiên, còn nhiều địa phương của nước ta vẫn chưa đủ nguồn lực để thực hiện tiêu chí này.
Tại cuộc hội đàm, Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn đã kêu gọi phía Phần Lan quan tâm hỗ trợ Việt Nam trong lĩnh vực phát triển nông nghiệp nông thôn.
Như chia sẻ những kinh nghiệm của mình trong quản lý xử lý nước thải sinh hoạt ở nông thôn.
Mời gọi các doanh nghiệp có kinh nghiệm tại Phần Lan tham gia vào lĩnh vực xử lý môi trường nông thôn theo hình thức công tư.
Nhà nước và doanh nghiệp cùng làm.
Ngoài ra, Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn cũng mong muốn chính phủ Phần Lan hỗ trợ nguồn vốn cả về hình thức vay ưu đãi.
Và vốn vay không hoàn lại để thực hiện việc phát triển môi trường nông thôn.